Hà Nội là vượt kỷ lục 73% bệnh nhân Covid-19 điều trị tại nhà.
Sở Y tế Hà Nội tối mùng 10 tháng 1 thông tin 24 giờ qua, thành phố đã ghi nhận 2.832 ca bệnh mới.
Trong đó có 712 ca trong cộng đồng, hơn 2.800 ca mới phân bố tại 393 xã phường thị trấn.
Thuộc 30 trên 30 quận huyện thị xã. Một số quận huyện ghi nhận nhiều bệnh nhân trong ngày.
Như Hà Đông với 168 ca, Hoàng Mai 165 ca, Thanh Trì 134 ca, Đống Đa 124 ca, Thanh Xuân 115 ca.
Nam Từ Liêm 109 ca, Hai Bà Trưng 100 ca. Số ca mắc cộng dồn tại Hà Nội trong đợt dịch thứ tư.
Từ ngày 29 tháng 4 năm 2021 đến nay là 73.790 ca. Theo Sở Y tế, tính tới hết ngày 9 tháng 1.
Toàn thành phố có 46.647 trường hợp F được điều trị cách ly, trong đó tại Bệnh viện Nhiệt đới Trung ương 128 ca.
Bệnh viện Đại học Y Hà Nội 217 ca, tại các bệnh viện của Hà Nội là 2.943 ca, cơ sở thu dung điều trị.
Thành phố là 1.309 ca, cơ sở thu dung quận huyện 5.590 ca, theo dõi cách ly tại nhà 36.460 ca.
Như vậy, số ca F0 điều trị tại nhà ở Hà Nội hiện chiếm gần 75% tổng số bệnh nhân.
Đang điều trị. Số ca tử vong trong ngày là 17 trường hợp, tổng số trường hợp tử vong do.
Covid-19 từ ngày 29 tháng 4 đến nay là 260 người. Theo Bộ Y tế, tỷ lệ tử vong do Covid-19 trong tổng.
Số ca mắc ở Hà Nội là 0,4%, thấp hơn nhiều so với tỷ lệ chung của cả nước.
Về công tác tiêm chủng, thành phố đã tiêm được hơn 1,2 triệu mũi bổ sung và nhắc lại.
Trong đó có hơn 1 triệu mũi nhắc lại. Kết quả tiêm chủng cho người trên 18 tuổi đã đạt được tỷ lệ 99.
Mũi 1 và 98,9% mũi 2, tỷ lệ tiêm cho người trên 50 tuổi đạt 96,7% mũi 2, trẻ em từ 12 đến 14.
Tuổi đạt tỷ lệ 89,8% mũi 2, trẻ từ 15 đến 17 tuổi đạt tỷ lệ 93,9% mũi 2.
Tình hình dịch tại Hà Nội được nhận định là diễn biến phức tạp với số ca mắc sẽ liên tục tăng.
Dẫn đến ca nặng, nguy kịch tăng. Về vấn đề này, Giám đốc Sở Y tế Hà Nội Trần Thị Nhị Hà cho biết.
Ba giải pháp chính để phòng chống dịch Covid-19 hiện nay cần được tập trung thực hiện là tăng cường tiêm.
Vaccine, cung cấp thuốc đầy đủ kịp thời cho người bệnh và quản lý chặt chẽ bệnh nhân điều trị tại.
Nhà, hạn chế tối đa bệnh nhân chuyển tầng. Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Chử Xuân Dũng cũng cho rằng.
Các địa phương chủ động phối hợp, bảo đảm phân luồng, phân tầng hợp lý để người dân yên tâm.
Tập trung điều trị các bệnh nhân ở tầng 1 để hạn chế tối đa bệnh nhân phải chuyển lên tầng trên.
Điều trị tích cực đối với bệnh nhân tầng 2, tầng 3 để hạn chế thấp nhất số ca tử vong.
Các quận huyện thị xã tiếp tục đẩy mạnh công tác tiêm vaccine, tập trung vận động người chưa tiêm.
Tham gia tiêm đầy đủ sẽ hạn chế người mắc và chuyển nặng vì hầu hết người tử vong chưa tiêm.
Vaccine hoặc có bệnh lý nền. Theo chuyên gia nhận định, Hà Nội chưa đạt đến đỉnh dịch.
Số ca mắc sẽ tiếp tục tăng, tuy nhiên thay vì quan tâm đến số ca nhiễm tăng.
Thành phố nên tập trung vào số ca nặng và ca có nguy cơ để giảm tỷ lệ tử vong.
Hà Nội đã vượt ngưỡng hơn 2.700 ca mắc Covid-19 mới một ngày. Số nhiễm ghi nhận trong ngày tại.
Thủ đô tiếp tục vượt các tỉnh khu vực phía Nam, đứng đầu cả nước. Với số ca mắc tăng cao như vậy.
Thành phố liệu đã đến đỉnh dịch? Về vấn đề này, Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Việt Hùng.
Phó Chủ tịch Hội Kiểm soát Nhiễm khuẩn Hà Nội khẳng định dịch đã lan rộng ở cộng đồng.
Đây chưa phải là đỉnh dịch bởi số ca mắc thành phố sẽ tiếp tục tăng.
Đặc biệt, bên cạnh việc đối phó với chủng Delta, chúng ta đã ghi nhận Omicron, được cho là có tốc.
Độ lây lan rất nhanh. Ngoài ra, sắp tới là dịp cuối năm sẽ diễn ra nhiều cuộc liên hoan.
Họp hành, người dân cần chuẩn bị đón Tết Nguyên đán. Với nhu cầu đi lại, giao thương nhiều.
Số ca mắc không dừng lại ở đó, Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Việt Hùng phân tích.
Phó giáo sư tiến sĩ Hoàng Bùi Hải, Phó giám đốc Bệnh viện điều trị người bệnh COVID-19 quận Hoàng Mai.
Hà Nội cho biết, tình hình dịch bệnh ngày càng căng thẳng hơn do số F ngày càng nhiều.
Tuy nhiên, đa số người dân đều đã được tiêm vaccine nên số ca chuyển nặng ít hơn.
Ông Hải chia sẻ, mỗi ngày bệnh viện tiếp nhận từ 20 đến 30 ca F tình trạng nặng.
Đến nay bệnh viện đã tiếp nhận 200 đến 300 trường hợp từ nặng đến nguy kịch.
Các bệnh nhân nặng đến nguy kịch đa số chưa tiêm vaccine, một số tiêm được một mũi.
Chủ yếu là người cao tuổi từ 80 đến 90 và gần 100 tuổi có bệnh lý nền.
Theo ông Hải, việc cần làm bây giờ không phải là truy vết, không làm đồng loạt mà nên tập trung vào.
Các ca nặng, nguy kịch và các ca có nguy cơ để điều trị, đặc biệt là việc phát hiện sớm, đưa vào.
Bệnh viện các ca nguy cơ để điều trị, giảm ca chuyển nặng và giảm tỷ lệ tử vong. Ông Hải nhấn mạnh.
Với F nhẹ, không triệu chứng thì nên ở nhà tự cách ly, tự điều trị, họ được phát các gói thuốc.
Do Sở Y tế cung cấp, những trường hợp như vậy chúng ta không cần phải quá quan tâm nữa.
Theo Phó giáo sư Tiến sĩ Hoàng Bùi Hải, hiện Bộ Y tế đã có hướng dẫn điều trị F0 tại nhà.
Thực tế nhiều nhà không đạt được những quy định đề ra như nhà cửa không được rộng rãi.
Lo ngại một người bệnh lây nhiễm thì những người khác là F1, ông Hải nói.
Tuy nhiên, tôi nghĩ chúng ta nên cho họ ở nhà, người nọ chăm người kia, theo dõi sát.
Phát hiện nguy cơ nặng, nếu đưa đến thu dung là gánh nặng cho ngành y tế, người bệnh không vui.
Nhân viên quá tải, chúng ta hoàn toàn có thể cho người bệnh ở nhà tùy theo triệu chứng của người.
Bệnh thay vì điều kiện chúng ta đặt ra. Ông cũng cho rằng nên có nhiều đội y tế lưu động.
Y tế phường, y tế khu phố để phát hiện chuyển nặng và đưa lên tuyến trên kịp thời.
Trước tình hình dịch bệnh phức tạp như hiện nay, kịch bản Hà Nội 5.000 ca nhiễm trong ngày có.
Thể xảy ra khi Tết Nguyên đán cận kề. Vậy người dân làm thế nào để đón Tết an toàn?
Với số ca mắc mới vẫn liên tục tăng như hiện nay, Hà Nội nhiều khả năng sẽ phải đối mặt với.
Kịch bản 5.000 ca nhiễm mỗi ngày thay vì 2.000 ca như hiện nay. Liên quan đến vấn đề này.
Phó giáo sư tiến sĩ Hoàng Bùi Hải, Phó giám đốc Bệnh viện điều trị người bệnh COVID-19 tại Đại học Y Hà.
Nội cho biết. Tình hình dịch Covid-19 hiện tại tại Hà Nội trở nên căng thẳng hơn, số lượng bệnh nhân.
F ngày càng nhiều, đa số bệnh nhân đã được tiêm vaccine, tỷ lệ bệnh nhân nặng ít hơn. Tuy nhiên.
Số lượng F nhiều thì bệnh nhân nặng nhiều theo. Tại bệnh viện điều trị người bệnh Covid-19.
Hiện ngày nào cũng có từ 20 đến 30 ca trường hợp nhập viện vì tình trạng nặng như vậy.
Cho đến nay, bệnh viện chúng tôi tiếp nhận gần 200 bệnh nhân nặng và nguy kịch.
Với số lượng bệnh nhân nặng điều trị như vậy cũng như các bác sĩ dự kiến.
Đây mới là giai đoạn 2 của bệnh viện. Công suất tối đa của bệnh viện điều trị người bệnh.
Covid-19 có thể đạt từ 500 đến 700 giường bệnh, dự kiến 500 giường. Tuy nhiên, giai đoạn 2 bệnh.
Viện đang điều trị cho 200 bệnh nhân để đảm bảo chất lượng, có nguồn nhân lực và trang bị phù.
Hợp, nếu thêm bệnh nhân nữa thì sẽ rất đông. Trong số 200 F0 nặng mà có đến 40 đến 60 bệnh.
Nhân thở máy là một con số rất lớn, khi đó khối lượng công việc của nhân viên y tế là vô cùng nhiều.
Không chỉ điều trị mà kiêm chăm sóc luôn cho bệnh nhân, bởi các F0 vào viện điều trị đều không.
Có sự hỗ trợ của người thân, toàn bộ sinh hoạt, điều trị do nhân viên y tế phụ trách.
Tết Nguyên đán cận kề, nhiều nhận định cho rằng.
Số ca mắc sẽ tăng lên, bệnh viện đã chuẩn bị kế hoạch 1.500 nhân viên tham gia điều trị F.
Trong đó có trường Đại học Y Hà Nội, Bệnh viện Đại học Y Hà Nội, các bệnh viện tại Hà Nội và.
Một số bệnh viện khu vực miền Bắc. Số lượng bác sĩ, học viên tại Đại học Y Hà Nội khá đông.
Chúng tôi đã dự kiến huy động các đồng nghiệp này đến hỗ trợ trong thời gian gần Tết.
Nếu số lượng và nhu cầu bệnh nhân nặng nhiều hơn.
Phó giáo sư tiến sĩ Hoàng Bùi Hải cho hay.
Có ngày, nhân lực điều động chưa kịp đến.
Tôi cũng cảm thấy sức nóng nhất định khi số lượng bệnh nhân thở máy nhiều hơn.
Bệnh nhân nặng, nhiều nữa, một số nhân viên thấy sức nặng, nóng của nó.
Chúng tôi thường xuyên giữ liên lạc với trường Đại học Y Hà Nội.
Với bệnh viện cơ sở 1 để điều động nhân lực một cách kịp thời nhất.
Tết Nguyên đán sắp tới, chúng ta vẫn có một số hoạt động vui chơi ngày Tết. Có thể thấy rằng.
Khi Covid-19 xảy ra, chúng ta nên sống chậm hơn một tí cũng là hay, ở với gia đình cũng là chuẩn mực.
Mọi người hoàn toàn có thể có một cái Tết vui vẻ đầm ấm trong chính gia đình của mình.
Để phòng tránh dịch, chúng ta có thể gọi điện chúc Tết và các biện pháp chúc Tết từ xa.
Thay vì lại tập trung tại khu vui chơi nào đó rất đông người.